Còn gần một tháng nữa mới đến ngày Tết Trung Thu, thế nhưng tại nhà tình thương Hương La thuộc xã Tân Lãng, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Chương trình Trung thu bên em đã mang Trung thu đến sớm với những trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Cứ mỗi dịp đến rằm tháng 8 âm lịch hàng năm, người dân Việt Nam lại háo hức chào đón Tết Trung thu, đặc biệt là các bạn nhỏ.
Với mong muốn mang đến cho các bạn nhỏ mồ côi, khuyết tật, những trẻ em có hoàn cảnh khó khăn một mùa trung thu ý nghĩa.
Chương trình Trung thu bên em đã được trường mầm non May Kindergarten, trường tiểu học May Academy và đoàn thanh niên khối không biên tập báo Nhân dân cùng các đơn vị phối hợp tổ chức.
Tại chương trình, các bạn nhỏ của nhà tình thương Hương La Bắc Ninh cùng các bạn học sinh mầm non và tiểu học đến từ Hà Nội.
Đã cùng nhau náo nức biểu diễn những tiết mục văn nghệ sôi động và phá cỗ trăng rằm trong sự ấm áp và chan hòa yêu thương.
Nhiều phần quà thiết thực và ý nghĩa như bút, vở, quần áo, khăn mặt, gạo, mì tôm đã được trao tới tận tay nhà tình thương Hương La nhằm giúp các em.